Ngoài việc đối mặt với làn sóng COVID-19 thứ sáu được dự đoán quay trở lại sẽ trầm trọng hơn.
Mới đây tại Trung Quốc lại ghi nhận số lượng lớn người dân bị các bệnh tâm thần tăng đột biến.
Do áp lực giãn cách kéo dài dẫn đến cảm giác bị cô lập.
Điều này khiến gánh nặng hậu COVID-19 gia tăng đáng kể.
Trước khi Thượng Hải, Trung Quốc phải phong tỏa vì Covid-19.
Bác sĩ tâm lý Hu Bojun nhận được nhiều câu hỏi và lời đề nghị khám chăm sóc sức khỏe tâm thần.
Từ tháng 4, bác sĩ Hu bắt đầu nhận hỗ trợ thêm bằng tiếng Anh và tiếng Trung.
Cho khách hàng ở mọi tầng lớp xã hội.
Vị chuyên gia chia sẻ và tiết lộ có rất nhiều người ở Trung Quốc đến gặp cô.
Vì sự căng thẳng, cô đơn trong giai đoạn vô cùng bất ổn.
Những người thuộc thành phần kinh tế xã hội khác nhau cũng tham gia tư vấn với cùng vấn đề.
Các khách hàng cũ của tôi quay lại và có thêm rất nhiều bệnh nhân mới.
Hơn 400 triệu người dân đang sống trong cảnh phong tỏa.
Hỗ trợ sức khỏe tâm thần hiện là dịch vụ được tìm kiếm nhiều nhất ở Trung Quốc.
Công cụ tìm kiếm Baidu giữa tháng 4 đã ghi nhận số lượng người tìm kiếm tư vấn tâm lý.
Tăng đột biến kể từ tháng 3.
Bệnh tâm thần là một cuộc khủng hoảng đang thay đổi cuộc sống của hàng triệu gia đình Trung Quốc.
Theo WHO, 54 triệu người ở quốc gia này bị trầm cảm và khoảng 41 triệu người bị rối loạn lo âu.
Đây là hai trong số những bệnh rối loạn tâm thần phổ biến nhất trên cả nước.
Các vấn đề về sức khỏe tâm thần đã trở thành gánh nặng khi dân số Trung Quốc già đi.
Nhiều người đang phải đối mặt với sự cô đơn khi con cái chuyển tới các thành phố lớn để gây dựng sự nghiệp.
Trong một nghiên cứu vào năm 2021, các tác giả đã phát hiện tỷ lệ tự tử ở người cao tuổi giảm.
8,7% mỗi dịp Tết âm lịch hàng năm.
Đặc biệt, những người cao tuổi có sự đồng hành của gia đình có tỷ lệ giảm tự tử cao bất ngờ.
Ở các nhóm tuổi khác, những người trẻ tuổi đặc biệt bị ảnh hưởng bởi sự cô đơn và cảm giác bị cô lập.
Trung Quốc cho thấy ngày càng nhiều học sinh trung học cơ sở bị mất ngủ, trầm cảm, lo lắng trong đại dịch.
Năm 2020, một khảo sát quy mô lớn của Trung Quốc cho thấy gần 35% người được hỏi từng gặp phải tình trạng.
Đau khổ về tâm lý trong thời kỳ cao điểm của đại dịch.
Nhìn chung, dịch bệnh COVID-19 Trung Quốc vẫn kéo theo nhiều hệ lụy với đời sống người dân.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng, tâm lý lo lắng nhiễm bệnh đã đủ khiến cho người dân áp lực.
Thì lại phải chịu thêm nhiều sức ép vô hình từ việc bị bó buộc quá lâu tại nhà trong các khu phong tỏa.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến các bệnh lý về sức khỏe tâm thần với người dân.
Bên cạnh các tác động của di chứng hậu Covid-19, từ đó tạo ra thêm một gánh nặng nữa với giới chức Trung Quốc.
Về các vấn đề liên quan đến kiểm soát dịch bệnh đầy căng thẳng.